nhưng trên hết đó là lý tưởng cách mạng ý chí chiến đấu đã được tồi luyện dưới sự lãnh đạo của đảng

Những thành quả chân thực không thể phủ nhận. Mỗi khi đất nước gặp thiên tai dịch bệnh, hình ảnh lực lượng công an nhân dân, quân đội nhân dân bất chấp hiểm nguy để giúp dân đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản.